Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dành những tình cảm sâu sắc và sự quan tâm đặc biệt đối với trẻ em và phụ nữ.
Bác đã nói, nói đến phụ nữ là nói đến phần nửa xã hội.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Bác đã trao tặng chị em phụ nữ 8 chữ vàng.
Anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Học tập tư tưởng của người, những năm qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã thực hiện nhiều hoạt động.
Chăm lo đời sống cho chị em hội viên và bảo đảm các quy tắc và quyền bình đẳng của phụ nữ trong quá trình hội nhập.
Trong nhiều lĩnh vực quan trọng trước đây không có nhiều phụ nữ tham gia thì hiện nay đã có những sự thay đổi tích cực.
Chúng ta có nữ chủ tịch Quốc hội và có ba ủy viên Bộ Chính trị là nữ.
Trong lĩnh vực kinh doanh, Việt Nam có tỷ lệ doanh nghiệp do nữ làm chủ cao hàng đầu khu vực Đông Nam Á.
Theo thống kê, trong 10 năm trở lại đây, số lượng giáo sư và phó giáo sư là nữ đã tăng gần gấp đôi.
Và hiện đang chiếm 24,6% trong tổng số giáo sư và phó giáo sư. Đảng, Nhà nước.
Luôn dành sự quan tâm cho phụ nữ và các nhóm yếu thế.
Nhiều chương trình, nhiều chính sách thúc đẩy sự phát triển của phụ nữ đã được triển khai và phát huy hiệu quả trong những năm gần đây.
Chúng tôi rất là muốn nâng cao cái nội lực, cái phát huy chính cái vai trò phụ nữ để giải quyết những cái vai trò của chính những cái vấn đề của chính mình.
Thông qua những việc làm như vậy thì chúng tôi cũng giúp để nâng cao cái quyền năng của người phụ nữ.
Chăm lo cho cái cuộc sống của phụ nữ.
Và qua đó thì tôi nghĩ là.
Cũng giúp nâng cao cái vai trò vị thế của phụ nữ ở trong nước cũng như là trong khu vực.
Không chỉ thể hiện vai trò nhiều hơn ở tất cả các lĩnh vực của đời sống xã hội trong nước.
Hình ảnh người phụ nữ Việt Nam ở nước ngoài cũng được bạn bè quốc tế biết đến ở nhiều lĩnh vực kinh tế, khoa học, công nghệ.
Đặc biệt, hình ảnh người phụ nữ thướt tha cùng tà áo dài đã được bạn bè trên khắp thế giới ấn tượng.
Và biết đến H'Hen Niê đã giúp nhan sắc Việt lọt vào top 5 Hoa hậu Hoàn vũ năm 2000.
Đây là thành tích cao nhất tại đấu trường nhan sắc lớn nhất hành tinh của Việt Nam.
Việc mà cân bằng cái sự khác biệt hay cái việc khích lệ xích lại gần nhau giữa các nền văn hóa là rất là cần thiết.
Có thể là sẽ phải tăng cường các hoạt động đối thoại.
Tôi cho rằng là chỉ có thể qua đối thoại thì mới có thể hiểu biết được nhau hơn.
Cũng sẽ phải tổ chức nhiều các hoạt động để tạo ra cái không gian chung.
Rồi khi mà cùng làm, cùng chia sẻ thì các cái điều kiện, cơ hội để hiểu nhau.
Nó cũng nhiều hơn.
Thế còn đối với phụ nữ thì chúng tôi thấy rằng là cái việc mà làm sao để tập trung các cái hoạt động hỗ trợ.
Nâng cao năng lực cho phụ nữ, giúp cho phụ nữ cùng tiến bộ thì đấy cũng là một cái cơ hội để xích lại gần nhau.
Với những dấu ấn của phụ nữ Việt Nam cả trong nước và quốc tế thời gian qua.
Tin tưởng rằng trong thời gian tới, các cấp các ngành cần tiếp tục có nhiều hành động.
Để thúc đẩy tiến bộ, công bằng xã hội, bảo đảm quyền con người, an sinh an toàn.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến phụ.
Nữ và trẻ em, nhất là ở các vùng khó khăn, biên giới hải đảo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.